Trong khuôn khổ Hội thảo Giáo dục Việt Nam 2019 với chủ đề Phát triển giáo dục nghề nghiệp.
Trong bối cảnh chuyển đổi mô hình tăng trưởng và hội nhập quốc tế diễn ra tại Hà Nội hôm nay.
Đại diện cơ quan quốc hội, các nhà quản lý giáo dục, các chuyên gia trong và ngoài nước.
Đã thảo luận về định hướng phát triển giáo dục nghề nghiệp Việt Nam.
Và điều quan trọng nhất mà các chuyên gia cho rằng để giáo dục nghề nghiệp có thể phát triển.
Theo đúng cách thức vận hành thì cần phải tháo gỡ những điểm nghẽn.
Trong các vấn đề thể chế, quản trị, hợp tác các bên.
Nhiều chuyên gia cho rằng về thể chế giáo dục nghề nghiệp hiện tại.
Việt Nam đã có khá đầy đủ từ luật giáo dục sửa đổi, luật giáo dục nghề nghiệp.
Luật việc làm hay bộ luật lao động cũng đã có những quy định rõ ràng.
Tuy nhiên, vấn đề ở chỗ là chưa đi đến tận cùng các chính sách.
Đặc biệt là vấn đề tự chủ cơ sở giáo dục nghề nghiệp chưa thực hiện quyết liệt.
Quy hoạch mạng lưới chưa đạt được mục tiêu đề ra còn mang tính cơ học.
Vấn đề hợp tác giữa doanh nghiệp và trường nghề còn nhiều loay hoay.
Bởi những điểm nghẽn trong quy định giữa vai trò, trách nhiệm và chia sẻ quyền lợi.